Tiếp cố vấn an ninh quốc gia Hoa Kỳ O'Brien đang có chuyến thăm Việt Nam.
Nhân dịp kỷ niệm 25 năm thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Hoa Kỳ vào chiều nay.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc khẳng định Việt Nam coi hợp tác thương mại là trọng tâm.
Động lực chủ yếu trong phát triển quan hệ hai nước, hoàn nghênh và sẵn sàng tạo điều kiện thuận lợi.
Để doanh nghiệp Hoa Kỳ đầu tư kinh doanh sản xuất tại Việt Nam.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đánh giá sau 25 năm thiết lập.
Quan hệ Việt Nam Hoa Kỳ đã đạt được những bước phát triển toàn diện.
Thực chất, ngày càng đi vào chiều sâu, đóng góp tích cực cho an ninh, hòa bình.
Hợp tác và phát triển tại khu vực và trên thế giới.
Thủ tướng đánh giá cao việc hai nước hợp tác chặt chẽ, kịp thời trong ứng phó với đại dịch covid mười chín.
Đặc biệt, đánh giá cao việc Quốc hội Hoa Kỳ vừa thông qua ngân sách 20 triệu đô la Mỹ.
Dành cho dự án tẩy độc sân bay Biên Hòa trong năm tài khóa sắp tới.
Khẳng định Việt Nam coi hợp tác thương mại là trọng tâm, động lực chủ yếu trong phát triển quan hệ hai nước.
Cố vấn an ninh quốc gia Hoa Kỳ O'Brien đánh giá cao việc doanh nghiệp Việt Nam tăng cường nhập khẩu hàng hóa Hoa Kỳ.
Doanh nghiệp hai nước đã ký nhiều hợp đồng thương mại giá trị lớn trong các lĩnh vực hạ tầng năng lượng.
Dầu khí, cung cấp thiết bị công nghiệp, máy bay, công nghệ thông tin.
Cũng như các biện pháp chính phủ Việt Nam đã triển khai.
Qua đó góp phần đưa quan hệ thương mại tăng trưởng ngày càng hài hòa, bền vững cùng có lợi.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và Cố vấn An ninh Quốc gia Hoa Kỳ nhất trí về việc hai bên tiếp tục hợp tác.
Nhằm đối phó với các thách thức chung hiện nay, đóng góp tích cực cho hòa bình.
Ổn định, thịnh vượng và hợp tác ở khu vực và trên thế giới.